Tại thành phố Hồ Chí Minh, Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản phối hợp với Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn.
Tổ chức lễ xuất khẩu lô hàng thủy sản đầu tiên trong năm 2015.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Xuân Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Mừng thắng lợi, ngành thủy sản hoàn thành vượt mức kế hoạch xuất khẩu với kim ngạch đạt 8,3 tỷ đô la Mỹ trong năm 2000.
Đồng thời tạo thêm động lực cho các doanh nghiệp trong ngành thủy sản đẩy mạnh hơn nữa hoạt động trong năm 2020.
Vào 9 giờ sáng nay, tại cảng Cát Lái, Tân Cảng, Thành phố Hồ Chí Minh, Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản phối hợp với Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn.
Tổ chức lễ xuất lô hàng thủy sản đầu năm 2024.
Như một quyết tâm phấn đấu của chính phủ, các bộ ngành liên quan hướng đến mục tiêu kim ngạch xuất khẩu thủy sản trong năm 2020 sẽ đạt mốc 10 tỷ đô la Mỹ.
lô hàng xuất khẩu đầu năm hai nghìn mười tám
2018, gồm 3 container chứa tôm đông lạnh, cá biển, cá tra phi lê có tổng giá trị 590.000 đô la Mỹ đã được đưa lên các phương tiện vận tải biển để đến với những thị trường khó tính như EU, Mỹ, Canada.
Hôm nay ngày 14 tháng 1, chúng ta tổ chức một cái nghi lễ xuất khẩu những lô sản phẩm thủy sản đầu tiên của Việt Nam đi thế giới.
Qua đây nhằm mục đích tiếp tục khẳng định cái hành động quyết tâm cao nhất của toàn bộ ngành hàng.
Bà con nông dân, bà con ngư dân, kể cả hai khối khai thác và khối nuôi trồng thủy sản, để khẳng định rằng mục tiêu đó nếu chúng ta đồng lòng quyết tâm cao, hoàn toàn chúng ta có điều kiện đạt được.